Nguyên tắc thực hiện là trên cơ sở tự nguyện, đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Các cơ sở mầm non tổ chức hoạt động bán chú và phải đặt các yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Như vậy, toàn bộ học sinh các cấp của thủ đô Hà Nội sẽ đều đến trường từ ngày 13 tháng 4.